Tổng hợp của Ban An toàn giao thông thành phố Hồ Chí Minh cho biết, qua 4 tháng đầu năm, số vụ và số người chết do tai nạn giao thông trên địa bàn đã tăng so với cùng kỳ năm 2017.
Cụ thể, toàn thành phố đã xảy ra 1.085 vụ tai nạn giao thông với 240 người chết, tăng 16,5% so với cùng kỳ năm 2000.
Nguyên nhân tai nạn qua phân tích hầu hết do ý thức của người tham gia giao thông.
Hiện một số địa bàn còn phức tạp về tai nạn giao thông là quận Tân Phú, huyện Bình Chánh, Hóc Môn, vân vân.
Cũng trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5 vừa qua, thống kê của ngành y tế thành phố cho thấy đã tiếp nhận cấp cứu hơn 935 trường hợp tai nạn giao thông với 4 người chết.
Đa số trường hợp nhập viện cấp cứu với đa chấn thương, nhiều trường hợp còn mùi bia rượu.